Chỉ tính riêng tháng 6 và tháng 7, tỉnh Hải Dương đã ghi nhận 31 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tất cả số ca này đều mắc bệnh từ tỉnh ngoài, chủ yếu là từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang có chiều hướng gia tăng, tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo các ban ngành.
Các bệnh viện tăng cường giám sát, phát hiện và điều trị kịp thời các trường hợp mắc bệnh.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính, có khả năng lây lan nhanh do muỗi vằn đốt người bệnh nhiễm virus.
Sau đó truyền bệnh cho người lành qua vết đốt.
Các ca mắc sốt xuất huyết tại Hải Dương đều do người tại các vùng dịch ở tỉnh khác bị nhiễm bệnh rồi mang về tại tỉnh.
Triệu chứng của bệnh thường thấy là đau đầu, sốt cao, buồn nôn và trên da nổi mẩn đỏ.
Không ăn được, không ăn được mà nhiều khi là còn bị nôn, ăn vào toàn bị nôn thôi.
Triệu chứng lúc đầu của em mới bị mắc sốt xuất huyết là lúc bị đau đầu và bị sốt cao.
Người nó mệt mỏi, sốt cao, thời điểm cao nhất em đo được là 40 độ.
Bệnh sốt xuất huyết có thể dẫn đến tử vong trong những trường hợp bệnh nặng mà không chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Bệnh này sẽ không nguy hiểm nếu biết cách phòng chống và khi nghi ngờ mắc bệnh, cần phải thăm khám và theo dõi điều trị tại cơ sở y tế.

bệnh này sẽ không nguy hiểm nếu biết cách phòng chống và theo dõi điều trị tại cơ sở y tế
bệnh này sẽ không nguy hiểm nếu biết cách phòng chống và theo dõi điều trị tại cơ sở y tế